Vào rạng sáng nay, tàu SIR 412 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam.
Đã đưa một ngư dân bị tai biến mạch máu não trên vùng biển Hoàng Sa về Đà Nẵng an toàn.
Trước đó nhận được thông tin tàu QNG 95618 TS khi đang hành nghề trên vùng biển Hoàng Sa.
Thì ngư dân Lê Thảo, 56 tuổi, bị tai biến mạch máu não với tình trạng nguy kịch, đề nghị được cứu nạn khẩn cấp.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã đến tàu SIR 412 đóng tại Đà Nẵng cùng ekip bác sĩ lên đường cứu nạn.
Bệnh nhân nhanh chóng được chuyển sang tàu SIR 412 để được chăm sóc tích cực và đưa về đất liền, chuyển bệnh viện 199 tiếp tục điều trị.